Trong ngày 26 tháng 6, đoàn kiểm tra liên ngành thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành lập biên bản xử lý vi phạm về môi trường đối với cơ sở sản xuất mỡ bò trên địa bàn.
Loại mỡ này dùng để bôi trơn các loại máy móc. Đáng nói là cơ sở này dù đã bị đình chỉ nhưng vẫn lén lút hoạt động.
Đoàn kiểm tra gồm Phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Biên Hòa, các đơn vị chức năng và Ủy ban nhân dân phường Long Bình tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở sản xuất mỡ bò từ dầu nhất thải.
Tại địa chỉ tổ 31 khu phố 7 phường Long Bình do bà Nguyễn Ngọc Diệp làm chủ.
Khi lực lượng chức năng đến kiểm tra phát hiện cơ sở này đang có dấu hiệu vi phạm về môi trường.
Có 6 công nhân đang hoạt động, những công nhân này đang dùng dầu nhất thải nấu lại và cho chất phụ gia để tạo ra mỡ bò.
Đặc biệt qua làm việc, đoàn kiểm tra xác định đây là thời điểm cơ sở này còn đang bị tạm đình chỉ hoạt động vì đã từng có vi phạm trước đó.
Cụ thể vào ngày 17 tháng 7 năm 2020, cơ sở này đã bị Phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Biên Hòa lập biên bản vi phạm hành chính trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Ủy ban nhân dân tp Biên Hòa sau đó đã có báo cáo trình Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành quyết định xứ phạt vi phạm hành chính với số tiền 175 triệu đồng.
Và đình chỉ hoạt động do chủ cơ sở không có báo cáo đánh giá tác động môi trường được phê duyệt theo quy định.
Sau khi lập biên bản, đoàn kiểm tra yêu cầu chủ cơ sở chấp hành nghiêm quyết định xứ phạt vi phạm hành chính của Ủy ban nhân dân tỉnh vào ngày 3 tháng 8 năm 2020 và ngưng ngay các hoạt động tại cơ sở.